Chiều ngày 26 tháng 4, các lực lượng chức năng tại tp Hồ Chí Minh đã đồng loạt ra quân điều tiết tình hình giao thông.
Ở các khu vực cửa ngõ có mật độ phương tiện tăng cao khi người dân bắt đầu kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Ghi nhận tại cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh, ngay khu vực đầu tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành Dầu Giây.
Từ 16 giờ, cảnh sát giao thông và các lực lượng liên quan đã chủ động phối hợp phân luồng.
Điều tiết hướng dẫn các phương tiện di chuyển.
Càng về chiều tối, lượng xe đổ về càng đông, di chuyển chậm.
Tại một số khu vực đang thi công công trình hạ tầng giao thông đã xuất hiện ùn tắc kéo dài.
Trong khi đó, tại cửa ngõ phía Tây, người dân cũng tấp nập rời thành phố về quê nghỉ lễ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hcm cho biết, trong hôm nay đã phân bổ lực lượng có mặt.
Tại các tuyến đường huyết mạch, tại các điểm nóng như sân bay, ga tàu, bến xe, bến phà.
Bảo đảm trực tự an toàn giao thông cho người dân về quê đón lễ được an toàn, thông suốt.